Hiện tình trạng các đường ngang dân sinh tự phát và các điểm giao cắt với đường sắt bị lấn chiếm.
Vi phạm hành lang an toàn đường sắt diễn ra tràn lan trên cả nước.
Và mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã có đề xuất tăng chế tài xử phạt đối với nhiều hành vi.
Vi phạm an toàn giao thông đường sắt so với quy định hiện hành.
Tuy nhiên, chung quanh đề xuất này thì vẫn còn vấp phải nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Và nhiều chuyên gia thì bày tỏ lo ngại về tính khả thi của đề xuất này.
Hiện nay trên toàn tuyến đường sắt của nước ta có trên 5.000 điểm giao nhau.
Cùng mức với đường bộ, nhưng chỉ có chưa đến 1/3 số điểm là đường ngang hợp pháp.
Tình trạng các đường ngang dân sinh tự phát và các điểm giao cắt với đường sắt bị lấn chiếm.
Vi phạm hành lang an toàn đường sắt diễn ra tràn lan trên cả nước.
Trong một nỗ lực lập lại an toàn hành lang đường sắt.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã có đề xuất tăng chế tài xử phạt.
Đối với nhiều hành vi vi phạm an toàn giao thông đường sắt so với quy định hiện hành.
Nhưng một lần nữa đề xuất của bộ này lại vấp phải những luồng ý kiến trái chiều.
Là tôi cho là cũng tư duy cũng đúng, tức là cưỡng chế phải nâng cao cái hình thức xử phạt cao hơn nữa, đến mức không dám vi phạm nữa. Tức là nếu mà anh nâng cao lên thì anh bị phạt một lần thì lần sau anh sẽ sợ vì vi phạm kinh tế của anh, vi phạm hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu đồng thì người ta cũng sợ. Nhưng mà cái đó theo tôi cũng chỉ là tạm thời thôi.
Bây giờ phải đưa ra cái.
Hình thức mà làm sao mà nó.
Các cái hình thức kỹ thuật.
Nâng cao mức phạt nó chỉ là một trong cái giải pháp hỗ trợ cho giáo dục con người và quản lý xã hội.
Chứ không phải nâng cao mức phạt nó là một cái liều thuốc.
Nó là một giải pháp cốt lõi để giải quyết vấn đề trật tự an toàn giao thông.
Chúng ta phải xác định đây là một giải pháp hỗ trợ.
Và như vậy cái ý nghĩa của nó chỉ ở mức độ giới hạn.
Chúng ta không phải cứ nâng cao mức phạt là thành công.
Và chắc chắn là nếu chúng ta nâng cao mức phạt quá mà giới hạn.
Của con người chịu đựng được thì có thể mang lại những hậu quả ngược lại.
Bằng cách là có thể mất an toàn hơn, mất trật tự hơn.
Và gây ra những cái bức xúc có thể là giữa cán bộ với nhân dân.
Nhiều chuyên gia thì cho rằng cốt lõi của vấn đề.
Đó là sự buông lỏng trong công tác quản lý của chính quyền địa phương.
Nơi có đường sắt chạy qua.
Nó thể hiện một cách rõ nét nhất cái việc mà người dân mà mở đường vào đường sắt.
Cái việc đấy thì cũng là cùng đồng nghĩa.
Với việc là không có quy hoạch gì cả.
Không có quản lý gì về trật tự xây dựng hay giao thông.
An toàn giao thông của địa phương cả.
Cái việc đầu tiên là chính quyền địa phương làm cái việc đó là bất ổn đã.
Chứ còn nói chuyện nhu cầu của dân thì người dân nếu cần.
Thì người ta dỡ đường sắt ra ta làm nhà ở.
Đấy gọi là nhu cầu.
Bởi vì là cái cá nhân nó rất mạnh.
Thế còn cái đường sắt ấy, nó là cái tài sản của cả quốc gia.
Nó là mang tính kết nối cộng đồng của cả một đất nước.
Cho nên là nếu cần một cái người cá nhân nào đấy.
Người ta sẵn sàng là mở một đường ngang đi qua rất là đơn giản.
Qua cái tài sản công mà không được quản lý.
Các chuyên gia cũng nhận định rằng.
Chính sự lép vế của đường sắt so với hàng không và đường bộ.
Trong thời gian qua đã dẫn đến suốt một thời gian dài.
Ngành này không được quan tâm đầu tư đúng mức.
Kết cấu hạ tầng xuống cấp.
Vi phạm tràn lan không thể kiểm soát.
Và dù có nâng mức xử phạt đối với các vi phạm an toàn giao thông đường sắt.
Thì cũng khó có thể kiềm chế được.